các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ông Mã Gia Hảnh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Bảo Lâm cho biết, những F0 này đều còn trẻ, sức khỏe tốt, không có trường hợp nào trở nặng.
Để quản lý F tại nhà, huyện Bảo Lâm giao các xã thành lập tổ theo dõi.
Sáng và chiều, các cán bộ y tế xã sẽ chủ động liên lạc bằng điện thoại cho các f nắm tình hình.
Người bệnh cũng sẽ thông tin lại với nhân viên y tế nếu thấy có biểu hiện nặng, ông Hạnh nói.
Huyện Bảo Lâm hiện có hai khu cách ly tập trung tại xã Nam Quang và trung tâm chính trị của huyện với sức chứa gần 100 người.
Hiện tại cách ly 43 người.
Trong khi đó, cơ sở điều trị COVID-19 tại xóm Bản Bó, xã Thái Học bố trí 44 giường bệnh, đang điều trị 5 ca dương tính.
Theo ông Lê Hải Hòa, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cao Bằng, chủ trương của tỉnh là không đưa quá nhiều người vào khu cách ly tập trung.
Quá trình cách ly F tại nhà, tỉnh nhận thấy chỉ cần giám sát tốt, cung cấp đầy đủ vitamin và thuốc.
Từ giữa tháng 10 đến nay, Phú Thọ ghi nhận hơn 1.600 ca nhiễm COVID-19, khoảng 70% F0 triệu chứng nhẹ và F1 của tỉnh được điều trị cách ly tại nhà.
Từ việc nhiều cháu học sinh nhiễm covid mười chín vào khu cách ly đi lại khó quản lý, khiến chúng tôi quyết định phải thực hiện biện pháp trên.
Ông Phạm Văn Tính, trưởng phòng nghiệp vụ y tế, Sở Y tế Phú Thọ cho biết.
Quyết định trên được áp dụng từ những ngày đầu phát sinh ca nhiễm tại xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì, khi các khu cách ly vẫn còn nhiều chỗ trống.
Các xã cử đội kiểm tra điều kiện cách ly như nhà riêng, phòng riêng, việc cách ly tại nhà phải được chính sự đồng ý của F0, F1.
Sau đó, các trạm y tế lưu động sẽ đặt bình oxy tại các gia đình để dùng khi cần thiết, lập nhóm trên mạng xã hội cho F0, F1 và nhân viên y tế để cập nhật tình hình sức khỏe, giải đáp thắc mắc.
Tại Nghệ An, ngày 24 tháng 11, tỉnh thí điểm lập trạm y tế lưu động tại khuôn viên trường mầm non xã Nghĩa Đồng, huyện Tân Kỳ, nơi đang bùng phát nhiều ca bệnh.
Dự kiến ngành y tế tiếp tục mở thêm các trạm y tế lưu động khác trên địa bàn.
Chức năng của trạm này là thu dung, điều trị tối đa gần 200 f có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng.
Các ca bệnh điều trị tại đây nếu chuyển nặng sẽ được chuyển tới bệnh viện giả chiến tuyến tỉnh.
Sau 3 ngày, trạm lưu động đã tiếp nhận hơn 70 bệnh nhân.
Từ ngày 3 tháng 11, tỉnh cho cách ly F1 tại nhà với người từ 60 tuổi trở lên, người có bệnh nền, dưới 18 tuổi và phụ nữ mang thai.
Nghệ An dự kiến sẽ cách ly toàn bộ F1 tại nhà thời gian tới.
CDC Nghệ An cho biết, từ 6 giờ ngày 25 tháng 11 đến sáng nay ngày 26 tháng 11, toàn tỉnh ghi nhận 101 ca nhiễm, trong đó có 12 ca cộng đồng.
các ca bệnh điều trị tại đây nếu chuyển nặng sẽ được chuyển tới bệnh viện giả chiến tuyến tỉnh